Ngày hôm nay toàn miền Bắc sẽ chính thức chấm dứt đợt rét đậm rét hại.
Xuất hiện nhiều khoảng nắng ấm, nhiệt độ phổ biến trong khoảng từ 22 đến 25 độ, có nơi lên tới 29 độ.
Còn tại miền Trung thì sáng sớm sẽ có sương mù nhẹ, trưa chiều trời nắng ấm, nhiệt độ trong khoảng từ 24 cho đến 29 độ C.
Còn với người dân khu vực miền Nam, cần chú ý bảo vệ sức khỏe bởi ngày hôm nay vẫn tiếp tục là một ngày nắng nóng, mức nhiệt trong khoảng 35 đến 36 độ C.